Với sở thích làm nông nghiệp công nghệ cao và tinh thần ham học hỏi, chàng trai trẻ sinh năm 1992 ở thôn Gốc Kéo, xã Kháng Nhật, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã xây dựng thành công mô hình trồng rau thủy canh công nghệ cao, mỗi năm cho thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Là kỹ sư chuyên ngành cơ điện tử và có thời gian 4 năm làm việc trong một công ty nước ngoài tại Hà Nội. Đầu năm 2017, anh Nguyễn Việt Lâm xin thôi việc về quê thực hiện niềm đam mê làm kinh tế trang trại.
Sau một thời gian nghiên cứu tìm hiểu thông tin, anh đã quyết định đầu tư khu trồng rau thủy canh tại thôn Gốc Quéo, xã Kháng Nhật, huyện Sơn Dương.
Ở Tuyên Quang, điều kiện về khí hậu, nguồn nước thì còn rất là tốt, tại vì là gần như là nguyên bản và rất là sạch, thì muốn sản xuất một cái sản phẩm nông nghiệp gì đó cũng rất là sạch để mà vừa là tạo dựng nên thương hiệu của nông sản Tuyên Quang và vừa là khai thác cái thế mạnh của địa phương.
Sau 2 năm vất vả xây dựng cơ sở, đến nay anh Nguyễn Việt Lâm đã xây dựng thành công.
Trang trại trồng rau thủy canh công nghệ cao có tổng diện tích hơn 3.000 m hai, trong đó có khu nhà kín rộng 1.000 m hai trồng các loại rau ăn lá và khu nhà kín 2.000 m hai trồng các loại cây cho củ và quả.
Thời gian tiếp theo thì ngoài việc mở rộng dần quy mô sản xuất thì mình đã bắt đầu ký và liên kết được với rất nhiều farm ở các tỉnh như là khu vực Vĩnh Phúc, Bắc Giang và Lai Châu.
Trang trại trồng rau thủy canh của anh Nguyễn Việt Lâm đang dần ổn định, cho doanh thu gần 400 triệu đồng mỗi năm.
Ngoài ra, trang trại cũng tạo công ăn việc làm thường xuyên cho năm thanh niên địa phương với tiền lương bình quân 5 triệu đồng một người một tháng.
Đây là mô hình sản xuất công nghệ cao đầu tiên trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang do anh Nguyễn Việt Lâm ở xã Kháng Nhật đưa vào sản xuất bằng phương pháp nuôi trồng thủy canh trong nhà kính.
Bước đầu thì đã đang hiệu quả nhất định, sản phẩm được nhân dân trên mặt tỉnh Tuyên Quang như Vĩnh Phúc và Hà Nội đón nhận.
Và đã đưa ra cái sản phẩm an.
Với tư duy sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, thành công từ mô hình trồng rau bằng phương pháp thủy canh công nghệ cao của anh Nguyễn Việt Lâm.
Sẽ trở thành mô hình kiểu mẫu để các đoàn viên, thanh niên trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có thể học hỏi làm theo.